Hàng trăm cây thông đã bị xâm hại. Hàng triệu mét khối đất có thể đã bị khai thác trái phép. Đó là thực trạng đã.

Dân liên tục nhận được thông tin người dân phản ánh hiện tượng hủy hoại rừng tại tiểu khu 47, phường Đông Mai, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh. Thế tình trạng phá rừng ở cái tiểu khu 47 ấy là.
Lúc trước là cái chỗ này là người ta có một bãi thông ở đây đấy, là người ta vẫn có chòi, có nghĩa là.
Cái chòi người ta làm nhà tạm để người ta trưa người ta nghỉ để người ta khai thác nhựa.
Là nó vẫn có cả chòi luôn. Thế mà bây giờ thì là nguyên cái khoảnh này là bị phá đây, thông bị cắt.
Thằng còn cây này là không tận dụng được vào gỗ là vứt lại đây. Nguyên cả khúc to đây.
Cây thông này nó có phải có 40-50 năm tuổi rồi chứ không phải ít. Đường kính gốc cây thông này nó.
Gần 40, 35 phân. Gốc thông bị vùi lấp, giấu vết tích đi này, vùi đất đi này, nguyên cả gốc cây.
Toàn bộ khu rừng này đã bị san ủi. Dấu vết về một vạt rừng thông còn lại chỉ là những gốc cây.
Bị lấp vội vàng. Quả thực chúng tôi cũng không thể xác định được đây có phải là những gốc cây thông.
Hay không, nhưng chúng tôi tin việc xác định của những người công nhân này là chính xác. Bởi lẽ họ.
Đã có 30 năm gắn bó và chăm sóc khu rừng này. Hàng ngày họ ăn ngủ với rừng nên họ tường tận những gì.
Diễn ra xung quanh khu rừng này. Cùng thời điểm với lại cái thời điểm làm cái đường.
Điện này này. Đấy là lựa thời cơ một cái là nó làm luôn. Nó cắt cái đường rừng thông này, nó cắt luôn cả cái.
Bên này. Đấy. Khi mà cắt hết cây thông đi rồi thì là quay ra là chuyển đổi mục đích sử dụng là trồng cây.
Cây dổi với lại cây lát xoan vào.
Do nhiều lần phản ánh sự việc đến chủ rừng nhưng đều nhận được câu trả lời là vạt rừng thông đó nằm.
Trong hành lang an toàn đường điện nên người dân này không quên chỉ cho chúng tôi thấy điều đó là.
Không đúng sự thật. Đường điện nó tận ngoài kia mà. Đường điện nó có liên quan gì đến chỗ này đâu.
Đúng như phản ánh của người dân, khi làm việc với chúng tôi, đại diện chủ rừng cũng cho rằng khu vực.
Nằm trong hành lang an toàn đường điện và đã được đền bù giải phóng mặt bằng. Thì có thể người ta.
Được bồi thường rồi có thể cái bên đầu tư người ta cho cái người dân, cái người gia đình, hộ gia đình đấy.
Cái cá nhân người ta chặt là chuyện bình thường đấy, quyền người ta. Vì chúng tôi đã nhận làm xong.
Thủ tục bồi thường rồi. Đây là những góc quay từ hiện trường nơi người dân phản ánh đến đường điện.
Chúng tôi chưa tiếp cận được hồ sơ đền bù giải phóng mặt bằng xây dựng đường điện để xác định cụ thể.
Nhưng nếu việc đền bù giải tỏa mặt bằng của lưới điện 220 kV mà đến tận vị trí này thì có lẽ các.
Cơ quan chức năng phải kiểm tra, đo đạc lại xem có sai số gì ở đây hay không. Giả thuyết mà chúng.
Tôi hướng tới là có thể rừng thông ở khu vực này đã được chuyển đổi và cho phép khai thác.
Nhưng người dân không biết nên hoài nghi. Hy vọng giả thuyết của chúng tôi là sự thật.
Quay trở lại câu chuyện đốt thực bì gây cháy rừng của ông Sáng mà chúng tôi nêu ở đầu chương trình.
Sau khi tiếp nhận thông tin phản ánh, Ubnd thị xã Quảng Yên đã tổ chức buổi làm việc.
Nhằm cung cấp thông tin cho chúng tôi, dưới sự chủ trì của ông Nguyễn Văn Bắc, Phó Chủ tịch Ủy ban.
Nhân dân thị xã. Dọn thực bì thì có hai cách. Cách thứ nhất là người ta phát, người ta kéo đi. Nhưng ở trong.
Rừng thì không có chỗ nào kéo đi. Nên cách thông thường là khi mà thực hiện cái giải pháp an toàn.
Thì thông thường là người ta triển khai các giải pháp an toàn đảm bảo để người ta xử lý đốt.
Bì không ảnh hưởng đến những phần diện tích rừng khác. Tuy nhiên trên thực tế khi đốt thực bì ở đây.
Thì những giải pháp an toàn là cũng chưa đảm bảo, cho nên là có ảnh hưởng đến một số cây thông ở khu vực.
Này chuyên môn sâu ảnh hưởng như thế nào, chết hay không chết sau 3 tháng thì anh Duy.
nghiên cứu sâu về nâm sinh thì anh ta có ý kiến cho ông nguyễn văn bắc phó chủ tịch ủy ban nhân dân thị xã quảng yên
Trao đổi và đúng cái kỳ theo đúng 3 tháng, nếu kiểm tra lại chúng tôi sẽ giao cho cơ quan chuyên môn.
Kiểm tra lại đúng 3 tháng sau, nếu như xảy ra những cái việc thông chết trên cái diện tích đốt thực.
Bì này thì sẽ phải xử lý trách nhiệm đối với chủ rừng. Tại buổi làm việc, đại diện chính quyền địa.
Phương và các cơ quan cùng phóng viên đã thẳng thắn trao đổi và đi đến thống nhất. Ủy ban nhân.
Dân thị xã Quảng Yên sẽ có văn bản gửi truyền hình Công an Nhân dân thông báo kết quả kiểm.
Tra những phản ánh của người dân về công tác quản lý rừng trên địa bàn. Rất tiếc, khi chúng tôi.
Chưa nhận được văn bản trả lời thì lại nhận được thông tin tại tiểu khu 47 tiếp tục xảy ra việc.
Chặt phá rừng thông. Thực ra khi tiếp nhận thông tin này, chúng tôi cho rằng đó là hiện tượng nhỏ lẻ. Một.
Vài cây thông cũng không đáng gì mà phải làm to tát vấn đề. Thế nhưng khi tham khảo ý kiến của một số.
Cán bộ lâm nghiệp, chúng tôi được biết, Quảng Ninh là một trong số ít các tỉnh ban hành nghị quyết chuyên đề.
Về phát triển lâm nghiệp bền vững. Vì thế nên tỷ lệ che phủ rừng của Quảng Ninh đạt 55,06%.
Cao hơn mức chung của cả nước xấp xỉ 15%. Hơn nữa, Quảng Ninh là một trong hai tỉnh có sản.
Lượng khai thác nhựa thông lớn nhất toàn quốc để phục vụ sản xuất kinh doanh. Một lần nữa chúng tôi.
Trở lại rừng Đông Mai. Đây là những gốc thông còn lại tại khu vực rừng Hàm Răng thuộc tiểu khu 47.
Có khoảng 10 cây thông đường kính từ 20 đến 30 cm đã bị chặt hạ. Theo phản ánh của người dân thì những.
Cây thông này bị cắt ngày 2 tháng 10 vừa qua. Khi phát hiện sự việc, những người dân này đã thông.
Báo trực tiếp cho Giám đốc Trung tâm Khoa học và Sản xuất Nông lâm nghiệp Quảng Ninh. Thời điểm chúng.
Tôi ghi hình tại hiện trường này, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Quảng Ninh cũng đang tổ.

Sau khi tiếp nhận thông tin, lãnh đạo sở đã cử lực lượng kiểm lâm đến kiểm.
Tra trực tiếp tại hiện trường. Không. Yên tâm, anh đỡ phải mất công của anh em. Tôi cho anh em kiểm tra.
Việc kiểm đếm chi tiết xin gửi lại các cán bộ Chi cục Kiểm lâm. Sâu.
Chuỗi lại sự việc, chúng tôi nhận thấy có việc chặt phá rừng tại đây.
Dù là nhỏ lẻ, nhưng nếu các sự vụ này tiếp tục diễn ra thì lâu dài cánh rừng thông.
Lâu năm này sẽ không còn tồn tại. Cũng trong quá trình tìm hiểu sự việc, chúng tôi nhận được phản.
Ánh của người dân về hiện tượng khai thác đất trái phép thuộc phần quản lý của Trung tâm Khoa học và.
Sản xuất nông lâm nghiệp Quảng Ninh. Và đây là hiện trường mỏ đất mà người dân phản ánh. Diện tích khu
Vực này khoảng 4 hectare với khối lượng đất đá khai thác là tương đối lớn. Có hay không, việc khai thác đất trái phép?
Như người dân phản ánh. Chúng tôi đã gửi đề xuất làm việc với Ủy ban nhân dân thị xã Quảng Yên và.
Ủy ban nhân dân phường Đông Mai để làm rõ vấn đề, nhưng đến nay chúng tôi chưa nhận được sự phối hợp.
Ngày 21 tháng 10 năm 2022, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Ninh có văn bản cung cấp thông.
Tin gửi truyền hình Công an Nhân dân với nội dung Trung tâm Khoa học và Sản xuất Nông lâm nghiệp Quảng Ninh.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh giao đất cho thuê đất tại quyết định số 1054 QĐUB ngày 2 tháng 4 năm 2002.
Để quản lý bảo vệ, nghiên cứu khoa học và sản xuất kinh doanh lâm nghiệp. Trong đó, diện tích 124,6 ha.
Thuộc khoảnh 23 tiểu khu 47 phường Đông Mai, giao để nghiên cứu khoa học. Diện tích 204,7 ha thuộc khoảnh 1, 2, 5.
Tiểu khu 47, phường Đông Mai, cho thuê để sản xuất lâm nghiệp. Ngày 15 tháng 8 năm 2019, Ủy ban nhân.
Dân tỉnh ban hành quyết định số 3451 QĐ-UBND về việc duyệt phương án sử dụng đất của Trung tâm.
Khoa học và Sản xuất Nông lâm nghiệp Quảng Ninh. Trong đó, Trung tâm Khoa học và Sản xuất Nông lâm.
Nghiệp Quảng Ninh tiếp tục quản lý sử dụng đối với phần diện tích thuộc tiểu khu 47, phường Đông Mai, thị xã Quảng Yên.
Như vậy, theo văn bản này thì toàn bộ diện tích đất Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh giao cho Trung.
Tâm Khoa học và Sản xuất Nông lâm nghiệp Quảng Ninh tại tiểu khu 47 phường Đông Mai là để phục vụ mục.
Lâm nghiệp. Mọi hoạt động khai thác mỏ đất trong diện tích này là trái phép. Kính đề nghị các.
Cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Ninh vào cuộc làm rõ vấn đề này. Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp.
Tục phản ánh sự việc đến quý khán giả khi có thông tin mới.